Bệnh lao là gánh nặng bệnh tật toàn cầu, là bệnh có tỷ lệ mắc và tử vong đứng số 1 trong số các bệnh truyền nhiễm trên thế giới.
Việt Nam hướng tới thanh toán bệnh lao vào năm hai nghìn ba mươi.
Đây là mục tiêu phấn đấu, nhưng đi kèm đó cũng là những thách thức mà ngành y tế Việt Nam phải đối mặt.
Và trên con đường ấy không thể không nói đến sự hy sinh thầm lặng của những y bác sĩ đang ngày ngày đồng hành.
Cùng những bệnh nhân lao, cùng chiến đấu để từng bước tiến tới mục tiêu chấm dứt căn bệnh này. Việt Nam có tỷ lệ phát hiện đạt 81% số mắc mới hàng năm.
Và duy trì tỷ lệ khỏi bệnh cao, trên 90% trong số mới mắc lần đầu. Lao đa kháng thuốc đã được phát hiện và điều trị với tỷ lệ khỏi bệnh cao. Đến năm 2017, đã thu nhận điều trị cho 5.827 người bệnh lao kháng thuốc với tỷ lệ khỏi bệnh trên 75%, cao hơn cả tỷ lệ trung bình trên toàn cầu là 52%. Những con số đáng tự hào này là minh chứng cho nỗ lực không ngừng nghỉ của ngành y tế, của tất cả đội ngũ y bác sĩ, chuyên gia trong công tác.
Lao. Thấm thoát đã 15 năm, bác sĩ Kim Cương đồng hành cùng những bệnh nhân lao. Anh hiểu rất rõ áp lực mà một bác sĩ điều trị lao phải đối mặt. Bệnh nhân lao thì thường những bệnh nhân lây nhiễm nặng, suy kiệt. Ngoài ra thì cái

của tất cả đội ngũ y bác sĩ chuyên gia trong công ty